Theo thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch bệnh COVID-19 cho biết.
Sáng nay ngày 6 tháng 7, cả nước không ghi nhận thêm ca mắc mới.
Bước sang ngày thứ 81, Việt Nam không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Hiện còn 15 ca mắc COVID-19 đang điều trị tại các cơ sở y tế.
Trong 355 ca mắc, số ca điều trị khỏi là 340 ca, chiếm 95,8.
Số ca còn đang điều trị là 15 ca, chiếm 4,2.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 12.291 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện 120 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 11.754 người, cách ly tại nhà nơi lưu trú 417 người.